thì hiểu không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

Này. Ngoài ra, chị cũng đặt ra cho mình một số nguyên tắc an toàn khi lái xe, đó là không nghe điện thoại, không trang điểm hay soi gương khi đang lái xe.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
một tự trạng gây nhức đến các bạn
một tự trạng gây nhức đến các bạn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
Thì tôi nghĩ rằng.
Điều quan trọng nhất là chúng ta hãy cho con tham gia vào cuộc sống.
Ngay từ khi con còn nhỏ, con phải làm tất cả những công việc mà.

Tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
để ứng xử với cuộc sống phù hợp hơn
Chào quý vị và các bạn.
Rạng sáng nay, tại ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Cháy 4 nhà xưởng. Cơ quan chức năng xác định vụ cháy làm 8 người thiệt mạng.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm.
Và đưa thi thể các nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Khu vực kho xưởng bị cháy nằm sâu trong khu dân cư.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi cả bốn khu nhà xưởng.
Gồm xưởng kho lạnh của công ty cổ phần cơ điện lạnh.
Xưởng làm hạt chống ẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Lan.
Một kho chứa đồ gỗ mộc thành phẩm.
Và xưởng sản xuất thùng nhựa đựng rác của công ty môi trường 79.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì hiện trường vụ cháy đang được phong tỏa để lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Cũng như đưa các nạn nhân ra phía bên ngoài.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
các nạn nhân sẽ được đưa về bệnh viện một trăm chín mươi tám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
Công an thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và tạm giữ đối tượng Hà Văn Quy, 34 tuổi, chú huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Hữu Nghĩa, 53 tuổi, Ngô Quang Cường, 49 tuổi, cùng chú thành phố Hải Phòng.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Hòa Bình về Hải Phòng.
Sau đó chuyển đi các tỉnh thành phố khác và ra nước ngoài tiêu thụ.
Các đối tượng trong đường dây đều có nhiều tiền án, thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau khi xác minh làm rõ được phương thức thủ đoạn, phân công vai trò của các đối tượng trong đường dây phạm tội.
Công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp với phòng nghiệp vụ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Và các đơn vị chức năng công an thành phố Hải Phòng.
Bắt quả tang đối tượng Hà Văn Quy cùng đồng bọn đang trên đường vận chuyển trái phép chất ma túy về Hải Phòng tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 9 bánh heroin có trọng lượng 3,18 kg và 996,72 g methamphetamine.
Hai điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan.
Thanh tra Chính phủ vừa công bố kết luận thanh tra về việc chấp hành quy định pháp luật.
Đối với một số dự án đầu tư xây dựng có liên quan đến Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Đồng thời chuyển hồ sơ sang Bộ Công an điều tra làm rõ một số sai phạm.
Thanh tra Chính phủ kết luận công ty cổ phần phát triển đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Cùng các đơn vị cá nhân có liên quan có dấu hiệu giả mạo hồ sơ, số liệu báo cáo tài chính.
Trong việc xin vay vốn ngân hàng và tham gia dự thầu các dự án góp vốn, chuyển nhượng cổ phần.
Và thực hiện các dự án đầu tư.
Qua kiểm tra hồ sơ tài liệu hiện có của Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Cho thấy hầu hết các báo cáo tài chính từ khi thành lập năm 2009 đến năm 2017.
Được sử dụng để kê khai quyết toán thuế hàng năm với các cơ quan thuế nhưng không được kiểm toán.
Tuy nhiên, trong các hồ sơ xin vay vốn của công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Tại các chi nhánh của ngân hàng BIDV Thành Đô, Bà Chiểu.
Hồ sơ tham gia liên danh nhà đầu tư các dự án BOT, BT cầu Việt Trì mới quốc lộ 20 đoạn km số 123 đến km số 2.
Và hồ sơ dự thầu một số gói thầu xây lắp cho thấy là các báo cáo tài chính có đóng dấu.
Ký xác nhận của một số công ty kiểm toán như FAC, HGT.
VNASC, SGVN đệ nhất.
Qua xác minh, một số đơn vị tư vấn đã xác nhận không thực hiện kiểm toán các báo cáo tài chính.
Của công ty cổ phần phát triển đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Về số liệu tại các báo cáo tài chính được cho là đã kiểm toán để xin vay vốn, dự thầu.
Đều phản ánh công ty cổ phần phát triển đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng có đủ năng lực.
Nhưng so với báo cáo tài chính để quyết toán thuế hàng năm thì lại có nhiều sai khác.
Không đúng thực tế, tình hình tài chính rất yếu kém.
Tỷ suất lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu luôn âm và lỗ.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
Bên cạnh đó, Tổng công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng còn có nhiều sai phạm.
Về việc chuyển nhượng thầu trái quy định cho các doanh nghiệp khác để hưởng lợi.
Vào ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định tạm giữ Trần Ngọc Phúc.
Thường gọi là Phúc XO, 39 tuổi, trú quận.
Để làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ đêm ngày 10 tháng 4 đến gần 2 giờ sáng ngày 11 tháng 4.
Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét quán karaoke XO.
Đường Trường Trinh, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Do Trần Ngọc Phúc làm chủ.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
Trước đó, rạng sáng ngày 10 tháng 4.
Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp Hồ Chí Minh.
Bất ngờ ập vào khám xét 15 phòng đang hoạt động tại tụ điểm karaoke XO.
Tại 6 phòng, lực lượng công an phát hiện nhiều nam nữ đang phê ma túy.
Thu giữ một lượng lớn ma túy ở các phòng này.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
Sau khi phát hiện có dấu hiệu tổ chức sử dụng ma túy tại quán karaoke XO.
Cơ quan công an đã đưa hơn 100 người có mặt trong quán.
Gồm khách, nhân viên, trong đó có cả Phúc XO về trụ sở công an để lấy lời khai.
Qua kiểm tra, xác định 80 người dương tính với ma túy.
Trong đó 30 người là nhân viên của quán.
Xích mích trong lúc làm việc chung tại một công trình xây dựng.
Nguyễn Phạm Sĩ Nguyên, 17 tuổi, đã rủ 11 người khác đi tìm Lê Tấn Đạt để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả, Nguyên bị Đạt đâm tử vong.
Bốn thanh niên trong nhóm của Nguyên cũng bị đâm trọng thương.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
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã di lý đối tượng từ đảo Phú Quốc về đất liền.
Đồng thời thực hiện bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Tấn Đạt, 25 tuổi.
Chú huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về hành vi giết người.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
Và bảy thanh niên khác mang theo hung khí đến lán trại nơi gia đình Đạt đang ở.
Tìm Đạt đánh dằn mặt. Thế vậy ông Lê Văn Nấp là cha ruột của Đạt ra can ngăn.
Thì bị nhóm của Nguyên đánh bị thương ở đầu, còn Nguyên xông vào đánh Đạt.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
Hậu quả làm Nguyên chết trên đường đi cấp cứu, còn Khánh, Út, Hải và Huy bị trọng thương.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
Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ 4 đối tượng cùng trú tại Hải Phòng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4.
Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Golden Victory Việt Nam ở xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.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
Khi giao nhận hàng thì công ty đã phát hiện là bị mất 216 đôi giày nhãn hiệu Nike.
Trị giá hơn 20 usd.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
cùng một xe ô tô tải biển kiểm soát mười năm c tám nghìn bảy trăm linh ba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
Nhưng không ít những cơ sở này đã biến tướng thành các hoạt động tín dụng.
Đen cho vay nặng lãi. Các đối tượng cho vay thường có tiền án tiền sự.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
Chỉ vì vay tín dụng đen.
50 triệu đồng.
Đến hạn chưa trả được.
Con trai ông là Phạm Văn Phú.
Đã bị nhóm đối tượng đòi nợ đánh đập đến chết.
Vứt xác trong rừng.
Tại khu vực xã Cẩm Hải, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Duy nhất thì nhà chú chỉ có một mình cháu là con trai lớn trong gia đình.
Nên là chú cũng.
Đặc biệt là vợ chú là rất đau xót.
Có thể là ngất đi ngất lại.
Thực ra trong 1-2 tháng đầu tiên ấy.
Thường xuyên là vào những buổi tối là cô chú.
Với một em của Phú nhỏ 7 tuổi.
Di cư đi ở các nhà bà con.
Trước vụ án giết người mang tính nghiêm trọng.
Công an thành phố Cẩm Phả.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã nhanh chóng vào cuộc đấu tranh làm rõ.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
Nhưng đối tượng cầm đầu là Vũ Hoa Vinh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Trú tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đã bỏ trốn và đang bị truy nã. Thế là vào trong xưởng tôn là anh Vinh có phát cho mỗi người một con dao và tôi cũng được phát một con dao để đi tham gia đi bắt một người. Bảo anh Vinh bảo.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
Nên hoạt động tín dụng đen vẫn còn đất sống.
Nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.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
trong năm hai nghìn mười tám
Lực lượng chức năng công an tỉnh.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
Với các hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật.
Gây dối trật tự công cộng.
Tuy nhiên, việc xử lý các đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen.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
Các đối tượng cho vay cho.
Người nhu cầu cần vay.
Bằng cái hình thức là vay lượng tiền.
Và cái lãi suất.
Không vượt quá lãi suất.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
Nhưng bên cạnh cái lãi suất đấy.
Thì các đối tượng đẻ ra.
Người vay phải chấp nhận.
Khi vay nó như là các cái phí.
Đặt ra cái phí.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
Đó là những cái hình thức mà.
Mà nó để chống lại.
Mà cái phí đấy thì nó quy định rất cao.
Khi chúng ta cộng vào cái khoản lãi thì.
Cùng với lãi vay cho người vay.
thì nhiều khi nên đến hai trăm linh ba trăm linh
Để không còn những vụ án đau lòng.
Do tín dụng đen gây ra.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
Cần lắm sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị.
Các ngành chức năng.
Và đặc biệt là nhận thức của người dân.
Về tín dụng đen.
Mới có thể đẩy lùi và chặn đứt.
Vòi bạch tuộc nguy hiểm này.
Sáng nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cho biết đang phối hợp với chủ phương tiện.
Tổ chức trục vớt ghe gỗ cùng hàng trăm tấn gạo.
Chìm xuống sông Hậu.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
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 11 tháng 4.
Tại đoạn giao nhau giữa rạch Long Xuyên.
Với sông Hậu thuộc tổ 13 khóm Bình Thới 3.
Phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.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
Chở khoảng 240 khối cát.
Lưu thông trên sông Hậu theo hướng Châu Đốc Long Xuyên.
Khi đến khu vực trên.
Xà lan đã xảy ra va chạm.
Với xe gỗ do anh.
Với ghe gỗ do anh Đỗ Văn Thẳng.
Chú tỉnh An Giang điều khiển theo chiều ngược lại.
Lúc này trên phương tiện của anh Thẳng còn có vợ.
Con gái và chở theo 115 tấn gạo.
Trị giá trên 710 triệu đồng.
Cú va chạm mạnh đã khiến ghe gỗ.
Cùng 115 tấn gạo chìm xuống sông Hậu.
Ngay sau đó, còn Trọng điều khiển xà lan.
Qua khu vực cầu Tôn Đức Thắng thì bị lực lượng.
Cảnh sát đường thủy công an tỉnh truy đuổi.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
Được biết, tại thời điểm xảy ra tai nạn.
Cả hai phương tiện đều chở quá tải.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
Trong thời gian qua, trên cả nước đã xảy ra.
Nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nhưng yếu tố liên quan trực tiếp.
Vẫn là phương tiện và người lái.
Vậy công tác quản lý phương tiện và người lái.
Đã được các địa phương quan tâm như thế nào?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
Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam.
Đã chỉ đạo nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Và cấp giấy phép lái xe.
Quản lý chặt công tác đào tạo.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
Sở Giao thông Vận tải Hà Nam.
Cũng đã tích cực chỉ đạo.
Các cơ sở đào tạo lái xe trên địa bàn.
Cái điều kiện cơ sở vật chất.
Để đáp ứng nhu cầu.
Học và thi cấp giấy phép lái xe.
Thứ hai là tăng cường.
Và thường xuyên nâng cao.
Chất lượng đào tạo.
Trong đó chúng tôi quan tâm.
Tất cả các môn học.
Tuân thủ về thời gian chương trình.
Các quy định của bộ.
Rồi Tổng cục Đường bộ.
Về công tác bao tải.
Thứ ba thì cũng đã.
Phối hợp với thanh tra sở.
Thường xuyên kiểm tra.
Giám sát công tác đào tạo.
Của các cơ sở.
Để kịp thời.
Chấn chỉnh các tồn tại hạn chế.
Cũng như là kịp thời phát hiện.
Xử lý các vi phạm.
Trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ.
Thực hiện kiểm định các tiêu chuẩn về kỹ thuật.
Và môi trường phương tiện cơ giới đường bộ.
Theo quy định cho hơn 20.000 lượt phương tiện.
Trong đó đã cấp giấy chứng nhận kiểm định.
Cho hàng chục nghìn phương tiện.
Các trung tâm sát hạch, trường dạy nghề.
Đã nâng cao cơ sở vật chất của ba trung tâm sát hạch.
Trên địa bàn đáp ứng đủ.
Nhu cầu của người dân, đảm bảo chất lượng tốt nhất.
Đã tổ chức sát hạch cấp mới hơn.
Giấy phép lái xe các loại.
Đối với nhu cầu.
Học của người dân.
Đối với nhà trường thì.
Cũng liên tục.
Đổi mới các phương tiện.
Cũng như là các cái.
Thiết bị dạy học.
Để đáp ứng làm sao mà.
Cho người học.
Học tập được tốt.
Để coi như là tham.
của các bạn
Thông là đảm.
An toàn.
Khi tôi đến đây học lái xe.
Thì được các thầy truyền đạt bằng.
Các kinh nghiệm thực tế của các thầy.
Có truyền đạt chúng tôi.
Các kinh nghiệm xử lý tình huống.
Và cũng như những cái tâm lý.
Hoặc là những cái kỹ năng mình lái xe.
Để đảm bảo sao cho khi mà mình ra trường.
Mình lái xe mình cảm thấy tự tin nhất.
Và đảm bảo an toàn cho mình và mọi người tham gia giao thông.
Tăng cường hoạt động kiểm tra.
Thanh tra hoạt động đào tạo.
Quản lý đào tạo, sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe, xử lý kiên quyết.
Những cơ sở đào tạo, quản lý đào tạo.
Hội đồng sát hạch vi phạm quy chế đào tạo.
Sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Giám sát công tác đăng ký, đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ.
Là những việc đang được.
Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam thực hiện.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
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thị Mỹ An.
Sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Hưng.
Xã Thạnh Trị, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang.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
Bên cạnh đó.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Đình Ánh sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sồi.
Xã Thành Minh, huyện Thạch Thành.
Tỉnh Thanh Hóa về tội vi phạm.
Quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cũng liên quan đến tội vi phạm.
Quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an thị xã Cai Lậy tỉnh Tiền Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Quốc Tùng, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại ấp.
Rạch Vọp, xã Quới Thiện.
Huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Số máy đường dây nóng của cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 2345 860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ.
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.
Can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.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
Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.